7 ngày đêm mắc kẹt dưới vực sâu bãi sùng cỏ, cơ thể dần như đã kiệt sức giữa thời tiết mưa lạnh, tưởng chừng như hy vọng sống sót đã không còn.
Vâng, đó là những gì mà phượt thủ Bùi Lê Xuân Huy sinh năm 1996, trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua sau khi bị nạn trong hành trình khám phá đèo Hải Vân từ ngày mùng 1 cho đến rạng sáng ngày mùng 8 Tết Nguyên đán vừa qua.
Và hành trình giải cứu nạn nhân là một câu chuyện vô cùng cảm động về tinh thần quả cảm của những người lính cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Em đang nằm thì mấy anh mới nghe tiếng.